Trong những năm qua, mặc dù ngành giáo dục và đào tạo huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk đã triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn tình trạng học sinh bỏ học giữa chừng.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn tiếp tục tiếp diễn tại các xã vùng sâu, vùng đồng bào dân tộc thiểu số trong huyện.
Học sinh bỏ học với nhiều nguyên nhân như học lực yếu, không theo kịp chương trình đổi mới giáo dục phổ thông và hoàn cảnh kinh tế gia đình khó khăn nên các em bỏ học để phụ giúp gia đình.
Thực trạng này đòi hỏi ngành giáo dục đào tạo huyện Crong Bông và các cấp các ngành trong huyện cần phải vào cuộc quyết liệt và có biện pháp ngăn chặn hiệu quả.
Không để tình trạng học sinh bỏ học giữa chừng, ảnh hưởng đến công tác xóa đói giảm nghèo ở địa phương.
Theo thống kê của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Crong Bông, từ đầu năm học 2016-2017 đến nay, trên địa bàn huyện có 135 học sinh trung học cơ sở và tiểu học đã bỏ học.
Tập trung chủ yếu ở các xã vùng sâu vùng xa như Cư Pui, Cư Đram, Yang Mao, Yang Ré, Hòa Phong. Hầu hết các em bỏ học đều có hoàn cảnh kinh tế gia đình khó khăn, học lực yếu và lớn tuổi. Mặc dù trong thời gian qua, các trường học.
tập trung chủ yếu ở các xã vùng sâu vùng xa như cư pui cư trao